Thông tin về cơn bão số 3, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào hồi 6 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,9 độ Vĩ Bắc, 112,4 độ Kinh Đông, sức gió mạnh nhất cấp 10, cấp 11, giật cấp 13, cấp 14.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, tốc độ khoảng 25 km một giờ. Đến 16 giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,7 độ Vĩ Bắc, 110,0 độ Kinh Đông trên đất liền phía Nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc, cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 230 km về phía đông. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Dự báo trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
sự báo trong mười hai đến hai mươi bốn giờ tiếp theo bão di chuyển theo hướng tây tây bắc mỗi giờ đi được khoảng hai mươi năm km